các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nặng, gây ngập úng cục bộ và ách tắc giao thông, làm ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống của người dân. Trận mưa kéo dài từ 7 giờ đến 10 giờ sáng với lượng mưa gần 100 mm khiến một số điểm trong địa bàn thành phố Lai Châu bị ngập úng.
Tại ngõ 368 khu vực giữa tổ 11 phường Đoàn Kết và tổ 5 phường Quyết Tiến đã xảy ra ngập úng nghiêm trọng, làm ảnh hưởng đến gần 40 hộ dân.
Mực nước sâu nhất tại đây khoảng hơn 1 mét. Các lực lượng chức năng đã được huy động, dùng xuồng sắt đi vào để giúp đỡ nhân dân vận chuyển đồ đạc ra khỏi vùng ngập.
Dự báo những ngày tới, nhiều nơi tại khu vực phía Tây Bắc Bộ tiếp tục có mưa vừa đến mưa to.
Người dân cần cẩn trọng vì có thể xuất hiện lũ quét và sạt lở đất.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra giữa ô tô đầu kéo container và xe tải trên quốc lộ 1A thuộc huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận.
Đến trưa ngày hôm nay, thông tin từ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Thuận cho biết đã có thêm một nạn nhân tử vong do vết thương quá nặng.
Như vậy là vụ tai nạn này đã làm 3 người tử vong.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin vào lúc 00 giờ 10 phút ngày hôm nay.
Xe ô tô tải do Phan Văn Đến trú tại huyện Hóc Môn, tp Hcm điều khiển.
Chở theo hai người là Ngô Minh Dương và Bùi Hữu Phúc cùng chú tại thành phố Hồ Chí Minh đã đâm va với xe ô tô đầu kéo.
Trên xe có hai người là Huỳnh Như Ý và Huỳnh Quốc Việt cùng chú tại Phú Yên.
Vụ tai nạn khiến Phan Văn Đến và Huỳnh Như Ý tử vong tại chỗ.
Huỳnh Quốc Việt bị thương quá nặng nên đã tử vong tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Thuận.
Còn tại tỉnh Lạng Sơn, một đường dây buôn bán vận chuyển ma túy xuyên quốc gia vừa bị các chiến sĩ công an tỉnh Lạng Sơn triệt phá.
Tăng vật thu giữ là 30 bánh heroin.
Qua quá trình điều tra vào sáng ngày 20 tháng 6 năm 2016, Công an tỉnh Lạng Sơn đã kiểm tra xe khách chạy tuyến Đắk Lắk Lạng Sơn.
Tại bến xe phía Bắc thuộc địa phận huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn, bắt quả tang đối tượng Hứa Văn Khén.
Trú tại thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk, đang tàng trữ vận chuyển 30 bánh heroin.
Tại cơ quan công an, Khén khai nhận vận chuyển thuê số ma túy trên từ Đắk Lắc ra Lạng Sơn để nhận tiền công là 100 triệu đồng.
Toàn bộ 30 bánh heroin này sẽ được đối tượng khác tiếp nhận và vận chuyển đưa sang Trung Quốc tiêu thụ.
Còn tại tỉnh Hòa Bình, Công an tỉnh cho biết đang tiếp tục điều tra hai đối tượng vận chuyển trái phép 15 bánh heroin.
Trước đó vào tối ngày 15 tháng 6 năm 2016, tại xóm Vãng, thị trấn huyện Mai Châu, Hòa Bình.
Lực lượng công an đã phát hiện xe ô tô do hai đối tượng là Hà Công Lan, chú tại tỉnh Hòa Bình.
Và Vũ Thế Hưng, chú tại thành phố Nam Định điều khiển, đang vận chuyển 15 bánh heroin từ huyện Mai Châu.
Về thành phố Nam Định để tiêu thụ.
Vào ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã mở phiên xét xử sơ thẩm đối với bị cáo Trần Hoài Sơn.
Sinh năm 1987, quê tại Phú Yên về hành vi giết người.
Vào tháng 9 năm 2015, Sơn và vợ là chị Đoàn Thị Xuân Thủy.
Sinh năm 1993, quê tại Phú Yên, cùng với con là 3 tuổi vào Sài Gòn và thuê trọ.
mưu sinh bằng nghề bán vé số.
Vào ngày 12 tháng 10 năm 2015, sau khi đi uống rượu về, giữa Sơn và vợ xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát.
Sơn dùng dao đâm chị Thủy bị thương nặng, tử vong tại bệnh viện.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Sơn tù chung thân vì tội giết người.
Và đền bù cho gia đình bị hại gần 160 triệu đồng.
Đồng thời phải cấp dưỡng tiền nuôi hai con trai mình cho đến tuổi trưởng thành.
Còn tại tỉnh Khánh Hòa, một nhóm tội phạm chuyên tổ chức dàn cảnh cướp giật tài sản trên đường phố vào ban đêm.
Vừa bị công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa triệt phá.
Nhóm tội phạm gồm ba đối tượng đều là những thanh niên trẻ không nghề nghiệp và trú ở thành phố Nha Trang.
Hàng đêm ba đối tượng phân công nhau, người thì cướp giật, người cảnh giới cản đường nếu bị truy đuổi.
Chỉ trong một thời gian ngắn, nhóm này đã gây ra 9 vụ cướp tài sản.
Hiện công an thành phố Nha Trang đã ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam 3 đối tượng để tiếp tục điều tra. Những thông tin vừa rồi.
Đã kết thúc bản tin nhanh, mời quý vị và các bạn tiếp tục theo dõi các chương trình của chúng tôi.